Chiều ngày 15 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao quyết định của Chủ tịch nước bổ nhiệm ông Huỳnh Thành Đạt.
Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Giám đốc Đại học Quốc gia Tp Hcm, giữ chức Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng đây là niềm vinh dự, trách nhiệm lớn mà Đảng, Nhà nước giao cho tân Bộ trưởng Huỳnh Thành Đạt.
Thủ tướng cho biết vai trò của Bộ trưởng với tư cách là tư lệnh lĩnh vực vô cùng quan trọng trong hoạch định chính sách.
Đề xuất chủ trương biện pháp, đề xuất thể chế và tổ chức thực hiện những lĩnh vực mà Đảng, Nhà nước, Chính phủ phân công.
Bộ trưởng Huỳnh Thành Đạt cho rằng đây là nhiệm vụ lớn, đồng thời cũng là trọng trách với những thách thức không nhỏ.
Và hứa sẽ tập trung sức lực trí tuệ để kế thừa và phát huy những thành tiệu của ngành.
Hoàn thành chỉ đạo của Thủ tướng vừa đặt ra đối với ngành khoa học công nghệ để phục vụ thiết thực phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững.